Cũng chính là lý do Thượng úy Trần Anh Tuấn, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy quyết định dùng sức mình vận động bạn bè, người thân mua chổi giúp vợ chồng anh. Việc làm của Thượng úy Trần Anh Tuấn tuy nhỏ nhưng có ý nghĩa rất lớn, tiêu biểu cho hình ảnh, phẩm chất và tinh thần phục vụ nhân dân của người chiến sĩ công an nhân dân. Trước đó, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã có thư khen đồng chí Thượng úy Trần Anh Tuấn, mong rằng đồng chí tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân, làm nhiều việc tốt, giúp đỡ nhân dân và góp phần bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức về tình hình giao thông và an ninh trật tự trong những ngày nghỉ lễ. Tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tai nạn giao thông trong 4 ngày nghỉ lễ từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 năm 2016 giảm cả ba mặt so với cùng kỳ dịp nghỉ lễ năm trước. Cụ thể, trên toàn quốc đã xảy ra 152 vụ tai nạn giao thông, làm chết 111 người, bị thương 138 người, so với cùng kỳ năm trước giảm 53 vụ, giảm 5 người chết, giảm 11 người bị thương. Trong đó, đường bộ xảy ra 149 vụ, làm chết 108 người, bị thương 137 người, giảm 44 vụ, tăng 3 người chết, giảm 12 người bị thương. Riêng ngày 3 tháng 5 năm 2016 xảy ra tới 37 vụ, làm chết 37 người, bị thương 45 người. Đường sắt xảy ra 3 vụ, làm chết 3 người, bị thương 1 người, tăng 2 vụ, tăng 2 người chết, tăng 1 người bị thương. Đường thủy nội địa không xảy
Có người chết là 5 triệu đồng. Ngay sau đó, ông Khuất Việt Hùng đã có buổi làm việc nhanh với lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi, các sở ngành liên quan để nắm rõ về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Đồng thời đánh giá cao nỗ lực của tỉnh trong việc kịp thời chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Nhấn mạnh những trường hợp bị thương cần tập trung cứu chữa.
Công an tỉnh cần nhanh chóng điều tra và làm rõ nguyên nhân gây ra vụ tai nạn.
Kiểm tra lại đơn vị chủ xe là nhà xe Sơn Âm.
Bởi theo báo cáo, xe này không phải là đơn vị kinh doanh vận tải chở khách du lịch.
Ông Khuất Việt Hùng cũng lưu ý đến ý thức tham gia giao thông của các lái xe.
Bởi theo kết luận ban đầu, lỗi chính vẫn là do tài xế phóng nhanh vượt ẩu gây ra.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ, từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Đã có trên 6.000 lượt khách mua vé ra vào đảo Lý Sơn.
Hôm nay, ngày nghỉ lễ cuối cùng, hàng ngàn khách du lịch đã xếp hàng mua vé.
Rời đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi để vào đất liền.
Sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 đã gây ra tình trạng quá tải.
Sáng sớm nay ngày 3 tháng 5, tại đầu bến đảo Lý Sơn đã có gần 2.000 du khách.
Xếp hàng mua vé trở vào đất liền.
Lượng khách tăng cao nên đội tàu chở khách đã hoạt động hết công suất.
Nhưng nhiều hành khách vẫn không thể mua được vé.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương, công an huyện Lý Sơn đã tăng cường.
Đảm bảo trật tự khu vực cảng, đồng thời chỉ đạo cho đội tàu cao tốc.
Hoạt động hết công suất để đưa khách vào đất liền trong thời gian sớm nhất.
Một số tin tức an ninh trật tự.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã dẫn giải.
Đối tượng Huỳnh Minh Hiếu sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Thạnh Nghĩa.
Và Ca Thái Dương sinh năm 1999, trú tại tổ dân phố Mờ Lọn.
Cùng ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương, từ huyện Đơn Dương.
Về công an tỉnh để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 5, khi thấy anh Võ Ngọc Hải.
Đang đứng trước nhà anh Đỗ Quang Trung ở tổ dân phố Thạnh Nghĩa, huyện Đơn Dương.
Nhìn mình nên Hiếu đã xúi Ca Thái Dương và Ca Chiến đến gây sự để.
Hải. Khi Dương và Chiến đang nói chuyện với anh Hải thì Hiếu lao vào đánh. Anh Hải bỏ chạy vào nhà anh Trung lấy một con dao đuổi chém một nhát vào mặt Hiếu.
Thái Lan quay lại đâm anh Hải, trong đó có một nhát trúng ngực làm đứt cuống phổi khiến anh Hải chết tại chỗ. Sau khi gây án, Hiếu bỏ trốn, đến 22 giờ cùng ngày thì được gia đình đưa đến công an huyện Đơn Dương đầu thú. Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Mai Thị Bé sinh năm 1965, trú tại xã Mỹ Châu, huyện Phù Mỹ.
Trước đó vào lúc 20 giờ ngày 15 tháng 4, chiếc xe ô tô khách 16 chỗ ngồi biển kiểm soát 82B00208 do tài xế Lê Lợi điều khiển lưu thông trên quốc lộ 19 thuộc địa bàn huyện Tây Sơn thì bị lực lượng chức năng phát hiện vận chuyển 2.600 gói thuốc lá ngoại nhập lậu. Cơ quan chức năng đã điều tra làm rõ số tang vật trên là của Mai Thị Bé. Theo điều tra ban đầu, Mai Thị Bé có quan hệ như vợ chồng với Lê Lợi và cả hai đã nhiều lần vận chuyển mua bán thuốc lá ngoại nhập lậu.
Từ Gia Lai về tỉnh Bình Định.
Một cơ sở sản xuất thuốc bảo vệ thực vật không phép với quy mô lớn.
Vừa bị phòng an ninh kinh tế công an tỉnh An Giang.
Phối hợp với công an thành phố Long Xuyên.
Và thanh tra Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiểm tra phát hiện.
tiến hành khám sát khẩn cấp ngôi nhà một nghìn bốn mươi sáu năm mươi ba
Đường Võ Văn Hoài, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng chức năng thu giữ trên 2.000 sản phẩm dạng gói, chai và hộp.
Mang nhiều nhãn hiệu không có trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật.
Được phép sản xuất, lưu hành tại Việt Nam.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện thu giữ trên 20 kg tem nhãn.
Cùng các trang thiết bị dùng để pha chế, in ấn, đóng gói.
Và nhiều tăng vật liên quan khác.
Theo điều tra ban đầu, địa điểm trên do Cao Quốc Tuấn.
Trú tại tp Hcm thuê để làm kho chứa hàng và sản xuất.
Để thực hiện, Tuấn đã thuê Lê Huỳnh Trung Kiên đi lấy nguyên liệu.
Hàng hóa được chuyển về qua đường ô tô, sau đó về pha chế.
Đóng gói rồi mang đi tiêu thụ tại các đại lý bán thuốc bảo vệ thực vật.
Trên địa bàn hai tỉnh An Giang và Đồng Tháp.
Thưa quý vị, phụ gia thực phẩm là mặt hàng kinh doanh có điều kiện.
Tuy nhiên, tình trạng mua bán công khai, không ai quản lý.
Lại đang diễn ra công khai và có chiều hướng phức tạp.
Đây là mặt hàng dùng trong ăn uống và với những gì mà phóng viên.
Antv ghi nhận được ngay sau đây thì chắc hẳn nhiều người sẽ thấy rất lo lắng.
Trong vai người mua hàng, phóng viên An ninh TV đã có mặt.
Tại quầy bán hàng phụ gia thực phẩm trên phố Hàng Buồm, Hà Nội.
Ngỏ ý muốn mua chất làm trắng cho thực phẩm và ngay lập tức.
Chúng tôi được người chủ cửa hàng giới thiệu và hướng dẫn như thế này.
Chỉ với 85.000 đồng, tôi đã mua được những gói bột trắng như thế này.
Không rõ nguồn gốc, nhãn mác, xuất xứ, thành phần và hướng dẫn sử dụng.
Và đây được người bán hàng cho là bột phụ gia thực phẩm.
Theo ông Trần Tuấn, tiến sĩ dịch tế học và sức khỏe dân số.
Những gói phụ gia thực phẩm như thế này.
Rất khó biết được chất lượng cũng như tác hại như thế nào.
Bằng mắt thường cũng có thể thấy không hề có dấu hiệu an toàn nào.
Không nhãn mác, nguồn gốc.
Vấn đề của nó là khi đưa vào trong tiêu thụ, đưa vào ăn vào trong người.
Thì ảnh hưởng thế nào đến cái sức khỏe.
Thì cái đấy nó phải có cái cơ quan chăm sóc về sức khỏe, cơ quan y tế ra.
Ra cái chúng tôi gọi là.

Chứng nhận cấp phép. Thế đọc cái này xem thì mình thấy làm gì.
Có cái cấp nhận chứng phép của bên cơ quan y tế.
Chúng ta không có.
Thế còn lại những các cái sản phẩm này thì chúng ta đều thấy rằng.
Làm gì có cái dấu hiệu nào thể hiện rằng là bên y tế họ đã có ý kiến cho phép sử dụng.
Cho nên đây có thể nói rằng là hoàn toàn nằm ngoài cái sự kiểm soát của bên ngành chuyên môn y tế.
Thế mà đối với những vấn đề này chúng ta quan tâm là quan tâm đến sức khỏe.
Cho nên phải là cơ quan y tế đánh giá.
Không chỉ có thị trường trôi nổi mà trên mạng chỉ cần một cú click chuột.
Mua phụ gia thực phẩm thì cả ngàn những sản phẩm như thế này hiện ra.
Không cần ra chợ mà khách hàng cũng có thể mua tất cả những chất phụ gia mà mình muốn. À, alo chị ơi, bên mình bán phụ gia thực phẩm đúng không ạ? Vâng. À, chị ơi, em muốn hỏi là em muốn mua một số loại phụ gia dùng cho bún ạ, thì mình gồm có những loại phụ gia gì nhỉ chị nhỉ? À, phụ gia cho bún thì có phụ gia tạo giòn dai này, phụ gia tạo độ tươi xốp, phụ gia tạo độ bóng, phụ gia tăng trắng, phụ gia tẩy trắng và phụ gia bảo quản. À, những cái sản phẩm này thì mình muốn mua số lượng nhiều thì có không hả chị? Có, chị ở đâu ạ? À, em ở Hà Nội ạ. Thế những cái loại phụ gia như chị vừa đọc thì có cái loại nào nó
Như vậy, hiện nay thị trường phụ gia thực phẩm vẫn được mua bán khá dễ dàng.
Mà chưa có được sự quản lý chặt chẽ của cơ quan quản lý nhà nước.
và không chỉ có thị trường phụ gia thực phẩm
Những phụ gia này nếu được sử dụng không đúng cách vào thực phẩm.
Nó sẽ gây tác hại như thế nào đến người tiêu dùng?
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc làm việc với các địa phương bị ảnh hưởng do hiện tượng hải sản chết bất thường.
Theo đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tiến hành rà soát tất cả các cơ sở sản xuất.
Có xả thải, ổn định sản xuất và có chính sách hỗ trợ bằng gạo, tiền lãi suất cho người dân bị ảnh hưởng.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu rà soát tất cả các cơ sở sản xuất có xả thải.
Tăng cường kiểm tra các cơ sở sản xuất công nghiệp ven biển.
Không được để tình trạng xả thải ra biển mà không được quan trắc.
Giám sát chặt chẽ việc xả nước thải làm ảnh hưởng môi trường biển.
Bộ Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Về việc cấp phép, giám sát hệ thống xả thải của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa.
Trong đó làm rõ trách nhiệm của cơ quan cá nhân có liên quan.
Đồng thời triển khai ngay trạm quan trắc tự động từ điểm xả thải của nhà máy Formosa.
Để kiểm tra và lấy mẫu phân tích tự động nhằm kiểm soát việc xả thải của nhà máy.
Bên cạnh đó, nhằm giúp người dân ổn định sản xuất, Thủ tướng yêu cầu công bố công khai ngay.
Vị trí ngư trường an toàn cho việc đánh bắt hải sản và các loại hải sản an toàn.
Để nhân dân biết, yên tâm sử dụng.
Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các địa phương chỉ đạo các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh, chế biến hải sản.
Tiếp tục triển khai đồng loạt các giải pháp thu mua, tiêu thụ kịp thời hải sản đánh bắt xa bờ.
Đã được xác nhận bảo đảm an toàn.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục chỉ đạo các tổ chức tín dụng có phương án giảm, miễn.
Khoanh nợ, giãn nợ những khoản vay cũ và cho vay mới để ngư dân tiếp tục sản xuất.
Hỗ trợ ngư dân vay ưu đãi khi có nhu cầu.
Cùng với Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, những ngày này tại các cảng trên các địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tàu thuyền đánh bắt xa bờ bắt đầu hoạt động tấp nập trở lại, khác với thời gian trước đây.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng của tỉnh cũng luôn túc trực ở các cảng cá để làm những thủ tục cần thiết.
Cho bà con ngư dân giải quyết đầu ra một cách nhanh chóng nhất.
Những động thái kịp thời của chính quyền địa phương đã giúp tiểu thương và ngư dân yên tâm đánh bắt.
Và thu mua hải sản ở trên biển quê hương.
Tàu cá của anh Bùi Đình Cảm ở khu phố 4 thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa cập bờ sau 21 ngày đánh bắt ở ngư trường Hoàng Sa với 8 tạ cá thu và cá ngừ.
Tới bờ, toàn bộ số hải sản đã được các tiểu thương thu mua hết.
Cập bến đấy thì được cái thứ nhất là cũng có các ban ngành bên chỗ là kiểm tra cũng về để tạo điều kiện là bán bông bán cá. Với cái việc thuận lợi như thế này thì chúng tôi thì cũng sẵn sàng ra khơi bám biển.
Toàn tỉnh Quảng Trị hiện có từ 15 đến 20 tàu đang đánh bắt xa bờ.
Và trên 50 chiếc tàu xa bờ cũng đang tiếp tục ra khơi.
Còn đối với các cảng cá vẫn nhộn nhịp như bình thường.
Thời điểm này, thị trường vẫn có một phần biến động.
Các loại cá xuất khẩu như cá thu, cá hồng và cá mú giá bình thường.
Còn đối với các loại cá nội địa như cá trích, nục và cá ngừ, giá có giảm khoảng 30%.
Trước vấn đề trên, tỉnh Quảng Trị đã có nhiều giải pháp.
Thời gian tới nếu mà thị trường không ổn định, giá cả không đảm bảo.
Thì tỉnh sẽ có cái chính sách là đứng ra thu mua, rồi là liên hệ với các cái nhà máy.
Đầu ra xuất khẩu để mà tiêu thụ toàn bộ các cái sản phẩm mà ngư dân đánh bắt mang về.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các sở ban ngành liên quan nắm số lượng vị trí tàu của ngư dân đánh bắt hải sản.
Tiến hành kiểm tra, sau đó cấp giấy chứng nhận ngay tại cảng.
Đến thời điểm này, các doanh nghiệp đang bắt đầu thu mua mạnh trở lại.
Với sự vào cuộc của toàn xã hội, nhiều ngư dân đã và đang yên tâm vươn khơi.
Vươn xa bám biển, bảo vệ ngư trường truyền thống của mình. Chuyển sang một số thông tin khác. Thưa quý.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, trong 4 ngày nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, khách du lịch đến Hà Nội đạt gần 228.000 lượt người, trong đó khách quốc tế đạt 42.640 lượt người, tăng 14% so với cùng kỳ năm 2015. Khách nội địa đạt 185.000 lượt, tăng 11% so với cùng kỳ. Tổng doanh thu du lịch đạt 646 tỷ đồng, tăng 14% so với cùng kỳ. Tại các điểm du lịch trên địa bàn thành phố đều thu hút rất đông khách đến tham quan.
Vui chơi như Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hoàng Thành Thăng Long, phố cổ Hà Nội, Hồ Gươm và đền Ngọc Sơn.
Bên cạnh đó, một số công viên giải trí đều trong tình trạng quá tải khách như công viên Thủ Lệ.
Công viên nước Hồ Tây, công viên Thiên đường Bảo Sơn, công viên Thống Nhất.
Và cả các trung tâm thương mại lớn cũng là điểm hấp dẫn khách tham quan.
Cũng trong dịp nghỉ lễ, bộ phận thông tin hỗ trợ khách hàng không nhận được phản ánh nào.
Của khách về tình trạng chèo kéo, lừa đảo, bắt chẹt khách du lịch.
Trong khuôn khổ Festival Huế 2016 vào tối ngày hôm qua.
Tại đình làng Kim Long, ngôi đình cổ gần 400 năm bên bờ sông Hương.
Chương trình nghệ thuật với tên gọi Về miền Hương Ngự đã mang đến cho du khách những trải nghiệm ấn tượng.
Và được sống trong không gian âm nhạc của nhã nhạc cung đình Huế.
Đến với chương trình Về miền Hương Ngự, du khách được thả hồn vào các giai điệu.
Của những bản hòa âm cổ nhạc mang tính cổ điển bác học.
Của nhã nhạc cung đình Huế, di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Và các bài bản ca Huế, di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Chương trình còn giới thiệu các bộ sưu tập áo dài xứ Huế.
Kết hợp nghệ thuật trình diễn sinh động trên nền nhạc nhẹ nhàng, sâu lắng.
Thật thú vị khi được xem chương trình này, nghệ thuật trình diễn nhã nhạc của các bạn thật là tuyệt.
Bên cạnh các chương trình nghệ thuật độc đáo.
Du khách còn được chứng kiến các nghệ.
Nhân thao diễn làm các loại bánh Huế.
Được nhâm nhi tách trà sen nóng.
Hòa quyện với hương vị ngọt dịu tự nhiên từ bánh trái của vùng đất nước tiếng Kim Long.
Được chiêm ngưỡng những hình ảnh, tác phẩm nghệ thuật về Thuận Hóa, Phú Xuân, Huế.
Với chiều dài lịch sử hơn 700 năm.
thật thú vị khi được xem chương trình này nghệ thuật trình diễn nhã nhạc của các bạn thật là tuyệt